Tại khu vực Bến Gót, Hải Phòng, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 làm nhiệm vụ trên biển.
Đã phát hiện và tiến hành kiểm tra một tàu chở 40.000 kg dầu FO không rõ nguồn gốc xuất xứ và có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu gồm hai thuyền viên do ông Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1972.
Trú tại Hải Phòng làm thuyền trưởng. Tàu đang vận chuyển khoảng 40.000 kg dầu FO, không xuất trình được hóa đơn giấy tờ của hàng hóa.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã lập biên bản vi phạm hành chính, đưa phương tiện về khu vực Bến Gót, Hải Phòng để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.